Viện Lục quân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã khai mạc lớp tập huấn giảng viên khoa học xã hội và nhân văn các học viện, trường sĩ quan đại học, cao đẳng năm 2000.
Tham gia tập huấn, các học viên được nghe các nhà khoa học đến từ Hội đồng Lý luận Trung ương, Thủ trưởng Cục Nhà trường Bộ Tổng Tham mưu, Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Viện Chiến lược Quốc phòng và Đại học Sư phạm Hà Nội giới thiệu các chuyên đề như một số vấn đề quan trọng chuẩn bị văn kiện Đại hội 13 của Đảng, bảo vệ Tổ quốc trên không gian mạng, tác động của cách mạng công nghiệp lần thứ tư và những yêu cầu đổi mới, nâng cao chất lượng nghiên cứu giảng dạy các môn khoa học xã hội và nhân văn tại các học viện, nhà trường quân đội.
Qua đó, các học viên được cập nhật thêm phương pháp luận khoa học, góp phần đào tạo đội ngũ cán bộ có phẩm chất chính trị, đạo đức, năng lực lãnh đạo, chỉ huy, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.